Theo thông tin từ Bộ Công Thương, trong thời gian tới đơn vị này tiếp tục đôn đốc các tập đoàn, tổng công ty, đặc biệt lưu ý công tác bảo vệ môi trường và cần có báo cáo về Bộ trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Bộ Công Thương yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN kiểm tra, đánh giá việc thực hiện xây dựng và vận hành các công trình về bảo vệ môi trường tại các dự án nhiệt điện Duyên Hải 1, Vĩnh Tân 2, Công ty Nhiệt điện Quảng Ninh.
Đồng thời đối với các dự án đang xây dựng, yêu cầu EVN đôn đốc các ban quản lý dự án phối hợp chặt chẽ với nhà thầu, tăng cường công tác bảo vệ môi trường trong quá trình xây dựng, vận hành thử nghiệm.
Đối với Tập đoàn Hóa chất Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, Tổng công ty Thép Việt Nam, Tập đoàn Dệt may Việt Nam cần chỉ đạo các công ty cổ phần thành viên có các biện pháp xử lý triệt để về môi trường, hoàn thành việc xác nhận hoàn thành các công trình bảo vệ môi trường, chấm dứt ngay tình trạng xả nước thải vượt quy chuẩn ra môi trường, báo cáo kết quả tình hình thực hiện về Bộ trước ngày 30 tháng 6 năm 2017.